Thông tin chính thức từ Sở Thông tin Truyền thông và Ủy ban Nhân dân huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vào lúc 10 giờ trưa nay, tại lễ hội Nghinh Ông Cảng Cá Gành Hào.
Một chiếc tàu chở khách đã chở nhiều người khi tham gia lễ hội và bị lật chìm.
Ông Bùi Thanh Toàn, Phó Giám đốc Sở Thông tin Truyền thông Bạc Liêu cho biết.
Lễ hội Nghinh Ông huyện Đông Hải năm nay có 10 tàu cá công suất lớn của ngư dân đăng ký với ban tổ chức tham gia diễu hành trên biển.
Chiếc tàu cá bị chìm là của bà Nguyễn Thị Lời ở thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, do con trai bà là Doãn Thành Nam làm tài công.
Mặc dù không đăng ký với ban tổ chức, nhưng anh Nam đã nổi hứng chở 39 người, trong đó có nhiều thiếu niên, học sinh trung học cơ sở.
Do tàu cá công suất nhỏ lại chở đông, hầu hết tuổi còn nhỏ, sôi nổi, hiếu động và đã cuồng nhiệt cổ vũ, nhảy múa làm cho tàu bị nghiêng và lật úp xuống biển.
Đến chiều ngày 6 tháng 4, các cơ quan chức năng xác định có ít nhất hai học sinh bị tử vong đã tìm được xác.
Hai người đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đông Hải và Bệnh viện Bạc Liêu.
Hiện nay, các lực lượng chức năng của huyện và tỉnh đang tích cực tìm kiếm cứu hộ số người còn lại.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu cùng lãnh đạo các sở ban ngành của tỉnh đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo khắc phục sự việc, tích cực cứu nạn cứu hộ những người bị nạn.
Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu đã trực tiếp đến thăm, chia buồn, động viên và hỗ trợ 16 triệu đồng cho hai gia đình học sinh bị thiệt mạng.
Hai người đang cấp cứu tại bệnh viện, mỗi người được hỗ trợ 8 triệu đồng.
Vụ việc này là bài học đau xót cho các địa phương, đơn vị trong việc tổ chức các lễ hội.
Đồng thời các cấp các ngành có trách nhiệm cần nghiêm túc xem xét chấn chỉnh tình trạng các địa phương đua nhau tổ chức lễ hội tràn lan, không để tình trạng đau lòng này tiếp tục xảy ra.